Hội nghị quốc tế với chủ đề Khoa học, Công nghệ và Đổi mới sáng tạo, một trụ cột cho phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam đã được tổ chức ngày hôm nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ngài Craig Chittick, Đại sứ Australia tại Việt Nam.
Hội nghị nhằm làm rõ vai trò của khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo là trụ cột quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, đồng thời khuyến nghị những giải pháp chính sách cụ thể cho Việt Nam.
Thưa quý vị, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra mạnh mẽ và sâu rộng, mang tới nhiều cơ hội và thách thức cho mỗi quốc gia trên chặng đường phát triển.
Việt Nam đang xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030, trong đó khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo được xác định là nền tảng.
Để đưa Việt Nam phát triển nhanh và bền vững.
Theo Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh, thì để khoa học thực sự trở thành động lực và nền tảng cho phát triển kinh tế xã hội.
Thì cần phải khắc phục những khó khăn vướng mắc, tạo sự đồng bộ về thể chế giữa pháp luật và khoa học công nghệ với pháp luật liên quan.
Cần có các giải pháp mạnh mẽ hơn để thu hút đội ngũ cán bộ khoa học và công nghệ đầu ngành, nhà khoa học tài năng và nhà khoa học nước ngoài cùng hợp tác, hỗ trợ, giải bài toán cụ thể của Việt Nam.
Hiện Việt Nam đã triển khai hoạt động hợp tác với các quốc gia có nhiều kinh nghiệm phát triển dựa trên đổi mới sáng tạo như Israel, Canada, Phần Lan, Vương quốc Bỉ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore.
Để từng bước hình thành hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia, đưa khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo vào phục vụ trực tiếp cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại hội nghị, các bộ ngành địa phương và các nhà hoạch định chính sách, các nhà khoa học đã nhận được sự tham vấn của các chuyên gia đến từ các quốc gia, tổ chức hàng đầu quốc tế.
Về đổi mới sáng tạo cho định hướng phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, trong đó khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo gắn liền với nền kinh tế số trong tương lai.
Được xác định là một trụ cột mới, đóng góp vào quá trình xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 của Việt Nam.